Có được 9 điểm, xếp ở vị trí thứ 14 trên bảng xếp hạng, nhưng thi đấu ít hơn một trận. Chuyển sang diễn biến giải vô địch quốc gia Tây Ban Nha, sau trận thua trước Sevilla ở lượt đấu trước, Alaves tỏ rõ quyết tâm trong cuộc tiếp đón Malaga trên sân nhà.
Và không mất quá nhiều thời gian, đội chủ sân Estadio de Mendizorroza đã tìm được mảnh lưới của đội khách.
Người lập công cho Alaves là tiền đạo Davison ở phút thứ 9.
Bàn thắng sớm giúp trận đấu diễn ra cởi mở, những cơ hội nguy hiểm được tạo ra nhiều hơn, tiếc rằng tỷ số 1-0 được giữ nguyên trong suốt hiệp 1.
Sau giờ nghỉ, Alaves chủ động giảm nhiệt độ trận đấu.
Nhưng thế trận lại cho đối thủ.
Chỉ chưa có vậy, Malaga đẩy mạnh các đợt tấn công.
Do vậy cũng phải chờ tới cuối hiệp 2, đoàn quân của huấn luyện viên Juande Ramos mới tìm được bàn thắng san bằng cách biệt.
Phút thứ 85, hậu vệ Rosales tung cú dứt điểm đẹp mắt từ ngoài vòng cấm, làm bó tay thủ thành Fernando Pacheco, mang về bàn gỡ cho Malaga.
Thời gian ngắn ngủi còn lại không đủ để hai đội tạo ra sự khác biệt. 1-1 là tỷ số cuối cùng của trận đấu.
Sau khi Novak Djokovic bị loại ở vòng bán kết, con đường đến với ngôi vương giải quần vợt Thượng Hải Master của Andy Murray rộng mở hơn bao giờ hết.
Nhất là khi đối thủ của anh ở trận đấu cuối cùng chỉ là Roberto Bautista Agut, tay vợt mà Murray đã thắng trong cả hai lần gặp nhau trước đó.
Trở lại với những diễn biến của trận chung kết, dù không được đánh giá cao bằng hạt giống số 2 của giải.
Nhưng tay vợt người Tây Ban Nha đã chơi đầy cố gắng để cùng với Murray tạo ra một set đấu kịch tính và hấp dẫn.
Chiến thắng ở set này chỉ được định đoạt ở loạt tie break và tay vợt số 2 thế giới với bản lĩnh của mình đã đánh bại đối thủ 7-1, qua đó vượt lên dẫn trước 1-0.
Xét đấu thứ nhất, Agut gây ra nhiều khó khăn cho Murray bao nhiêu thì set đấu thứ hai lại hoàn toàn trái ngược.
Dường như việc để mất quá nhiều sức trong set 1 đã khiến thể lực của tay vợt hạng 15 thế giới bị suy giảm.
Và việc anh để thua chóng vánh 1-6 không làm nhiều người cảm thấy bất ngờ.
Thắng chung cuộc 2-0 sau 1 giờ 39 phút, Andy Murray có lần thứ ba lên ngôi tại Thượng Hải Master.
Và lần thứ năm giành ngôi vô địch kể từ đầu mùa.
Trước khi giải đấu diễn ra, tôi đã nghĩ mình sẽ lên ngôi vô địch và bây giờ điều đó đã trở thành hiện thực.
Thật tiếc khi đối thủ ở trận chung kết của tôi không phải là Novak Djokovic.
Nhưng không sao, Agut cũng đã chơi rất tốt và gây cho tôi rất nhiều khó khăn, đặc biệt là ở set đấu thứ nhất.
Tôi cảm thấy đây là một năm thành công trong sự nghiệp của tôi.
Những thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin sáng nay của chúng tôi.